Ngoài việc tập trung cho công tác giám sát tối cao, xem xét quyết định nhiều vấn đề quan trọng.
Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 cũng sẽ dành nhiều thời gian cho công tác xây dựng pháp luật hiện hành.
Kỳ họp diễn ra với sự mong đợi của cử tri trong và ngoài nước về công tác lập pháp.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân về ý kiến cử tri trong nước và nước ngoài.
Đề nghị Quốc hội lần này họp, tức là hiến pháp là cái khám chữa bệnh cho người nghèo, tức là quan tâm đến người nghèo tí, người nghèo là người ta đã khổ rồi.
Nhưng mà có nhiều cái là bất công.
Trên thì Đảng, nhà nước có chính sách chế độ.
Nhưng mà dưới là hắn làm không công bằng và bất hợp lý.
Tôi cũng mong muốn rằng là qua cái kỳ họp này cũng mong chính phủ mình là làm sao đó.
Để cho một người dân họ dễ chịu hơn. Nên là họ tuy là họ không có đồ hũa.
Thì tôi nghĩ là cái vấn đề mà không những nước ta mà rất nhiều nước trên thế giới.
Rất là quan tâm, đó là vấn đề an sinh xã hội của mọi tầng lớp trong xã hội.
Và nước ta may mắn là một nước mà chiến thắng dịch sớm.
Thành ra chúng ta có những cái thuận lợi nhất định trong cái giai đoạn hậu Covid này.
Và tôi nghĩ là chúng ta phải tận dụng được những cái cơ hội tốt đẹp đấy.
Nhưng vẫn phải phải rất là trong cái điều kiện an toàn tuyệt đối.